Ca mắc biến thể XL tái tổ hợp này tại Hàn Quốc là một ca mắc COVID-19 không triệu chứng.
được kết luận dương tính với covid 19 ngày 23 tháng 3 và người bệnh đã tiêm đủ 3 mũi vaccine.
Biến thể XL là biến thể tái tổ hợp gen từ biến thể phụ BA.1 và BA.2 của Omicron.
Được phát hiện lần đầu tại Anh vào tháng 2 vừa qua.
Tới nay, riêng tại Anh đã có 66 trường hợp nhiễm biến thể này.
Cơ quan y tế Hàn Quốc nhận định biến thể tái tổ hợp XL sẽ không có sự thay đổi đặc tính lớn.
Nhưng cần tiếp tục theo dõi sát sao.
Hiện tại, số ca mắc COVID-19 mới theo ngày ở Hàn Quốc đã tăng trở lại mức hơn.
200 ngàn, trong bối cảnh chính phủ nước này đang nỗ lực khôi phục trạng thái bình thường cho người dân.
Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA cho biết.
Trong ngày 12 tháng 4, Hàn Quốc đã ghi nhận 210.755 ca nhiễm COVID-19 mới.
Trong đó có 33 ca nhập cảnh, nâng tổng số ca nhiễm lên cộng.
Chính phủ Hàn Quốc dự kiến công bố kế hoạch hậu COVID-19 vào cuối tuần này.
Theo đó, giới chức Hàn Quốc tiếp tục bãi bỏ các biện pháp giãn cách phòng dịch.
Theo hướng khôi phục cuộc sống bình thường cho người dân.
Ông Son Young-rae, một quan chức Bộ Y tế trong cuộc trả lời phỏng vấn ngày 12 tháng 4 cho biết.
Chính phủ Hàn Quốc đang cân nhắc việc chấm dứt quy định giới hạn thời gian hoạt động.
Đến 24 giờ đêm ở khu vực công cộng như nhà hàng và quán cà phê.
Và nâng giới hạn hiện tại là 10 người trong các cuộc tụ tập riêng tư.
Ông Son cho biết thêm, người dân có thể ra ngoài không đeo khẩu trang từ đầu tháng 6 hoặc tháng 7 tới.
Về kế hoạch điều chỉnh lệnh giãn cách xã hội trong tuần tới, ông Son cho biết.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ điều chỉnh toàn bộ phương án quản lý và đối phó với dịch COVID-19.
Song đây có phải lần điều chỉnh cuối cùng hay không thì còn phải xem xét thêm.
Theo quan chức này, để có thể cùng chung sống với biến thể Omicron và phục hồi đời sống thường nhật.
Hệ thống y tế cần chuyển đổi hoàn toàn sang hệ thống y tế thông thường.
Cung cấp dịch vụ điều trị cho bệnh nhân COVID-19 như bệnh nhân cúm mùa hay các bệnh truyền nhiễm thông thường khác.
Hệ thống y tế ở Hàn Quốc đang từng bước chuyển đổi và cơ quan phòng dịch cũng đang đưa ra phương án ứng phó.
Với biến thể Omicron trong tương lai, bao gồm cả việc điều chỉnh cấp độ bệnh truyền nhiễm đối với COVID-19.
Tuy nhiên, việc nới lỏng mạnh các quy định phòng dịch ở các cơ sở có nguy cơ lây nhiễm cao như bệnh viện điều dưỡng sẽ gây rủi ro.
Do đó, cơ quan phòng dịch dự kiến sẽ đưa ra các quy định phù hợp và điều chỉnh linh hoạt.